Do ảnh hưởng từ các đợt mưa rét kéo dài thời gian qua, nhiều diện tích lúa gieo trồng vụ đông xuân của bà con nông dân trên địa bàn huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế đang bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Vào thời điểm này, các vùng thấp trũng và ven đầm phá, nhiều diện tích lúa mới được gieo xạ bị hư hại nặng nề do ngập úng kéo dài.
Các hệ thống kênh mương thủy lợi cũng xuống cấp không phát huy được tác dụng.
Cánh đồng lúa vụ đông xuân hơn 40 ha của Hợp tác xã Nông nghiệp An Lộc, xã Lộc Tiến, huyện Phú Lộc, sau các đợt mưa rét kéo dài vừa qua, hầu hết các diện tích lúa nơi đây phải gieo xạ lại từ 2 đến 3 lần.
Mặc dù vậy, mưa lớn trong những ngày qua đã làm mực nước dâng cao, nhấn chìm hầu hết ruộng đồng nơi đây, gây ảnh hưởng nặng nề cho bà con nông dân ngay từ đầu vụ lúa đông xuân năm nay.

Do các hệ thống đê bao, thủy lợi xuống cấp, cộng với mưa lớn kéo dài nên đã làm ngập úng khoảng 800 hecta diện tích vụ lúa đông xuân tại các địa bàn thấp trũng trên địa bàn huyện Phú Lộc. Trong đó có 380 hecta bị thiệt hại trên 70%.
Đến thời điểm hiện nay, công tác tiêu úng từ các đợt mưa lớn gây ra đang được các ngành chức năng huyện Phú Lộc và chính quyền địa phương các xã tập trung triển khai tích cực.
Mặc dù vậy, ước tính có khoảng 100 hectare diện tích lúa vụ đông xuân có thể bị mất trắng, tập trung chủ yếu ở các vùng thấp trũng và ven đầm phá huyện Phú Lộc.